Đối với vấn đề phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay ngày 17 tháng 7, tại buổi họp trực tuyến với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong đang quan tâm đến công tác điều trị.
Cho các F không nặng để giảm thấp nhất có thể các ca tử vong.
Thời điểm hiện tại, tp hcm có khoảng 306 bệnh nhân Covid 19 đang thở máy.
Tám trường hợp can thiệp ecmo.
Ủy ban nhân dân thành phố và Sở Y tế thành phố đang khẩn trương rà soát quy trình tiếp nhận f.
Đặc biệt là quy trình chuyển ca f từ các khu cách ly tạm thời đến bệnh viện điều trị covid mười chín.
Thực tế, việc tiếp nhận bệnh nhân bị chậm khiến bệnh trở nặng, thậm chí rất nặng.
Theo đó, thành phố đã yêu cầu xây dựng bản đồ các khu cách ly tạm thời ở các quận quyện.
Các bệnh viện giả chiến điều trị F không triệu chứng hoặc nhẹ.
Các bệnh viện điều trị f triệu chứng nặng và bệnh viện hồi sức tích cực.
Đồng thời ứng dụng để điều phối F và giao trung tâm cấp cứu 115 của thành phố quản lý hệ thống nhằm kịp thời chuyển F tới các bệnh viện điều trị sớm nhất.
Sở Y tế đã có kiến nghị với Ủy ban Nhân dân thành phố, đề nghị Bộ Quốc phòng và báo cáo chính phủ.
Xin thiết lập thêm bệnh viện chữa trị bệnh nhân mắc covid mười chín nặng tại bệnh viện 170.
Bộ Quốc phòng cũng thống nhất chủ trương này.